Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin.
Online chiều ngày 27 tháng 12 với những tin tức thời sự cập nhật. Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm theo đơn kháng cáo của bị cáo Vũ Huy Hoàng, cựu Bộ trưởng Bộ Công Thương và ba bị cáo khác trong vụ án xảy ra tại Bộ Công Thương, Tổng công ty Cổ.
Sabeco và Thành phố Hồ Chí Minh, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 2.700 tỷ đồng. Bốn bị cáo kháng cáo trong vụ án này gồm Vũ Huy Hoàng, cựu Bộ trưởng Bộ Công Thương, Phan Chí Dũng, cựu vụ trưởng vụ Công nghiệp nhẹ Bộ Công Thương.
Lâm Nguyên Khôi, cựu Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hcm.
Và Lê Quang Minh, cựu trưởng phòng Phòng Phát triển Hạ tầng Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hồ Chí Minh.
Tại phiên phúc thẩm diễn ra sáng nay, chỉ có hai bị cáo Phan Chí Dũng và Lâm Nguyên Khôi có mặt tại tòa.
Trong phần thủ tục, hội đồng xét xử cho biết trước khi phiên tòa diễn ra.
Tòa phúc thẩm nhận được đơn xin hoãn phiên tòa của bị cáo Vũ Huy Hoàng.
Do bị cáo đang mắc bệnh phải điều trị ở bệnh viện Hữu Nghị.
Bị cáo Lê Quang Minh cũng có đơn xin hoãn phiên tòa với lý do bị cách ly y tế.
Sau khi thảo luận, Hội đồng phúc thẩm cho biết đã xem xét việc vắng mặt, có mặt của các bị cáo.
Người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan trong vụ án, từ đó quyết định hoãn phiên tòa.
Phiên phúc thẩm sẽ được mở lại trong thời gian sớm nhất.
Trước đó, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án này.
Tuyên phạt cựu Bộ trưởng Bộ Công Thương Vũ Huy Hoàng 11 năm tù, Phan Chí Dũng 9 năm tù cùng về tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bị cáo Lâm Nguyên Khôi bị phạt 4 năm 6 tháng tù, Lê Quang Minh 3 năm 6 tháng tù.
Cùng về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Cũng trong sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử cựu Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Cùng 6 bị cáo khác trong vụ án can thiệp trái pháp luật tạo điều kiện cho công ty Nhật Cường trúng thầu.
Trong đó bị cáo Nguyễn Đức Trung bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Nguyên Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội Nguyễn Văn Tứ bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngoài bị cáo Nguyễn Đức Trung, Nguyễn Văn Tứ, năm bị cáo còn lại gồm Phan Thị Kim Tuyến, nguyên trưởng phòng đăng ký kinh doanh, Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Phạm Thị Thu Hường, nguyên Chánh Văn phòng Sở Kế hoạch và Đầu tư, Lê Duy Tuấn, Giám đốc kinh doanh Công ty Đầu tư và Phát triển Đông Kinh.
Võ Việt Hùng, nguyên giám đốc Công ty Đầu tư và Phát triển Đông Kinh, Nguyễn Tiến Học, nguyên phó giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội.
Cùng bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, từ cuối năm 2016 đến cuối năm 2018, Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội làm chủ đầu tư thực hiện hai gói thầu số hóa hồ sơ đăng ký kinh doanh.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội năm 2016, 2017, tương ứng với hai hợp đồng kinh tế được ký kết với liên danh Nhật Cường Đông Kinh.
Quá trình tổ chức thực hiện hai gói thầu số hóa trên, các bị cáo Tứ, Học, Tuyến, Hường đã thực hiện hành vi can thiệp trái pháp luật vào hoạt động đấu thầu.
Cụ thể, các bị cáo đã thực hiện ý kiến chỉ đạo của Chủ tịch UBND tp Hà Nội dừng thầu gói thầu số hóa năm 2016 trái quy định luật đấu thầu.
Đưa thêm yêu cầu cập nhật công nghệ số hóa đã được thực hiện trong quá trình thí điểm, mặc dù kết quả thí điểm không đạt yêu cầu.
Đồng thời đưa thêm yêu cầu phải cập nhật hệ thống dữ liệu dùng chung thành phố trong khi thành phố chưa có hệ thống dùng chung để sửa đổi hồ sơ mời thầu.
Lập hồ sơ mời thầu không đúng quy định nhằm tạo lợi thế cho liên danh Nhật Cường Đông Kinh tham gia trúng thầu gói thầu số hóa năm hai nghìn.
Bị cáo Trung bị xác định là đã chỉ đạo đình chỉ, dừng thực hiện trái pháp luật gói thầu số hóa năm hai nghìn.
Tạo điều kiện cho Nhật Cường tham gia đấu thầu và trúng thầu.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 5 ngày.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã đưa ra xét xử vụ sai phạm tại Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Liên quan đến ông Tất Thành Cang, nguyên Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và 19 đồng phạm.
Theo cáo trạng, vì những động cơ mục đích khác nhau, với vai trò chỉ đạo và quyết định của Tất Thành Cang.
Cùng hàng loạt hành vi sai phạm của các đồng phạm trong việc chuyển nhượng 9 triệu cổ phần cho đối tác chiến lược là công ty Nguyễn Kim.
Với giá 40.000 đồng một cổ phần mà không thông qua đấu giá, không được thẩm định giá là trái với quy định.
Hành vi trên của các bị cáo đã gây thất thoát cho Sadeco 1.103 tỷ đồng.
Ngoài ra, có 7 bị cáo còn có hành vi tham ô hơn 4,7 tỷ đồng qua việc chi tiền thù lao và quỹ khen thưởng.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác, Công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng vừa bắt quả tang 19 đối tượng.
Tham gia đá gà ăn tiền tại ấp Tâm Phước, xã Đại Tâm, huyện Mỹ Xuyên.
Vào ngày hôm qua, Công an tỉnh Sóc Trăng kết hợp với Công an huyện Mỹ Xuyên bất ngờ ập vào khu đất trống.
Tại hẻm 5 thuộc ấp Tâm Phước, xã Đại Tâm, huyện Mỹ Xuyên, bắt quả tang 19 đối tượng đang tham gia đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng lập biên bản thu giữ 5 con gà, 13 xe mô tô, trên 34 triệu đồng.
Và một số tăng vật liên quan. Vụ việc đang được tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định.
Bất ngờ tiến hành kiểm tra khách sạn Phượng Hoàng Ba tại phường Điện Biên, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện bắt quả tang 7 đôi nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Tại chỗ, lực lượng công an bắt giữ 4 đối tượng môi giới mại dâm cùng chú tại tỉnh Thanh Hóa.
Bước đầu tại cơ quan công an, các gái mại dâm và những người mua dâm đều khai nhận đã thực hiện hành vi mua bán dâm.
Thông qua sự môi giới của các đối tượng nói trên.
Trong đó, Lê Công Đức là lễ tân khách sạn Phượng Hoàng Ba.
Khi biết khách có nhu cầu, Đức sẽ liên hệ với Nguyễn Thị Tới để điều gái đến khách sạn bán dâm cho khách.
Với giá từ 1 đến 3 triệu đồng một lần.
Sau đó Lê Công Đức và Nguyễn Thị Tới sẽ lấy tiền hoa hồng từ các gái mại dâm và cả khách mua dâm.
Riêng Lê Thị Kim Oanh và Chu Thị Lệ là hai đối tượng vừa môi giới mại dâm vừa trực tiếp tham gia bán dâm.
Rất nóng trong thời gian qua khi nói về phương tiện quá tải.
Đã có rất nhiều cơ quan truyền thông phản ánh, nhân dân bức xúc trong một thời gian dài.
Vậy lực lượng chức năng của tỉnh Hà Nam đã có những động thái như thế nào?
Để kiểm soát hiện tượng xe chở quá tải trên địa bàn.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Từng đoàn xe quá tải nối đuôi nhau trên đường, dấu hiệu ai cũng có thể nhận ra.
Là các xe này đều mang trên mình một logo trên kính.
Cơi nới thành thùng, che phủ bạt không kín, chở quá khổ quá tải.
Đang tràn lan trên một số tuyến đường tại tỉnh Hà Nam.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát và xử lý các trường hợp vi phạm.
Thì lực lượng chúng tôi cũng có những cái khó khăn vướng mắc.
Như là các phương tiện thường xuyên cho người bám và theo dõi lực lượng.
Để báo cho các phương tiện trốn tránh việc kiểm soát.
Khi mà lực lượng triển khai ở các khu vực đầu bến đầu bãi.
Thì các phương tiện.

Đối với lực lượng chức năng tỉnh Hà Nam.
Mỗi ngành một chức năng nhiệm vụ.
Ngành thì quản lý tại bến bãi, cửa mỏ.
Ngành thì tuần tra lưu động trên tuyến.
Nhưng khó khăn không thuộc về riêng ai.
Hai lực lượng chúng tôi cũng thường xuyên có những sự phối hợp.
Trong việc triển khai và xử lý các trường hợp vi phạm.
Tuy nhiên thì cái chức năng của lực lượng thanh tra giao thông.
Thì chủ yếu tập trung ở các cái đầu bến đầu bãi.
Lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi thì triển khai trên các tuyến quốc lộ.
Rất nhiều nhà máy xi măng, nhiều mỏ khai thác đá.
Vật liệu xây dựng cần cung cấp cho các địa phương và tỉnh ngoài.
Nên hoạt động vận tải rất nhộn nhịp, mạnh ai nấy chạy.
Khi thấy lực lượng chức năng cùng phóng viên ghi hình.
Thì lái xe cho các phương tiện quay đầu bỏ chạy.
hoặc vào bãi né tránh.
Đến khi lực lượng tuần tra rút thì chạy bình thường.
Trạm đã đặt chỗ nào thì hầu như là chỉ có xe không đi qua.
Và các cái xe chở quá tải thì họ đều quay đầu hết.
Thì cái phương tiện anh em thì con người thì nó cũng một tổ công tác.
Các phương tiện thì nó cũng không được đầy đủ, nó hạn chế.
Thì anh em tôi cũng đã cố gắng hết sức để làm trên các cái địa điểm đã được đặt.
Các xe mang logo Minh Trí, TT, Thu Ngân.
Và rất nhiều phương tiện gắn logo trên kính khác.
Tung hoành, coi đây như tấm bùa hộ mệnh.
Và là dấu hiệu nhận diện phương tiện để thả sức lộng hành.
Lực lượng chức năng thì mỏng, không thể phủ hết các tuyến đường.
Chưa kể phương tiện kỹ thuật phục vụ cho công tác cân đo tải trọng xe.
Hoạt động không hiệu quả nên đôi khi gặp không ít khó khăn trong công tác xử lý.
Để hiện tượng quá tải lộng hành trong thời gian qua.
Và trở thành điểm nóng khi nhắc tới Hà Nam.
Có phần trách nhiệm không nhỏ của Ban An toàn giao thông tỉnh.
Cũng như các ngành chức năng chưa có sự phối hợp đồng bộ để cùng nhau giải quyết.
Các ngành đang đổ lỗi cho nhau.
Sự mâu thuẫn ngay ở các đơn vị sở giao thông vận tải cũng như công an.
Câu hỏi đặt ra là các ngành đã làm hết chức năng của mình hay chưa?
Việc quản lý phương tiện vận tải phải làm ngay từ khi tập kết hàng hóa từ kho bãi.
Bến cảng là của ngành giao thông vận tải.
Còn việc để các xe tung hoành thời gian dài.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông đã làm hết mình hay chưa?
Vấn đề này rất cần các đơn vị chức năng trả lời.
Mà câu trả lời thuyết phục nhất là từ trực quan.
Một vụ hỏa hoạn thương tâm vừa xảy ra tại tỉnh Thanh Hóa.
Khiến ba người trong cùng một gia đình tử vong.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 0 giờ 30 phút sáng sớm nay.
Tại ngôi nhà 3 tầng số 2A Triệu Quốc Đạt, phường Điện Biên, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Sau gần 30 phút nỗ lực chữa cháy, lực lượng chức năng mới cơ bản khống chế được đám cháy.
Tuy nhiên, vụ cháy đã khiến 3 nạn nhân tử vong.
Gồm hai vợ chồng chủ nhà và một người con khoảng 1 tuổi.
Ngoài ra còn có người đang được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa.
Được biết ngôi nhà trên được chủ nhà sử dụng tầng 1 để kinh doanh bể cá cảnh.
Và dụng cụ trang trí bể cá cảnh.
Nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục xác minh làm rõ.
Bắt đầu từ ngày hôm nay 27 tháng 12, tỉnh Lâm Đồng sẽ dừng toàn bộ các chốt kiểm soát dịch COVID-19.
Trên tất cả các tuyến quốc lộ qua địa bàn.
Đây là chỉ đạo mới của Ủy ban nhân dân tỉnh nhằm đảm bảo thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Trước đó, để thực hiện phòng chống dịch, tỉnh Lâm Đồng đã lập hơn 10 chốt kiểm soát dịch.
Tại các tuyến cửa ngõ trên địa bàn.
Tính đến chiều qua, tỉnh Lâm Đồng có hai chốt kiểm soát dịch bệnh liên tỉnh đang hoạt động.
Chốt đầu tiên nằm ở đèo Chuối, quốc lộ 20, huyện Đạo Hoai.
Kiểm soát người dân vào tỉnh Lâm Đồng từ thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai và các tỉnh phía Nam.
Và chốt số 2 nằm tại xã Đạ Trai, huyện Lạc Dương.
Kiểm soát người dân vào địa phương từ tỉnh Khánh Hòa.
Trong các chốt kiểm soát dịch bệnh, chốt số 1 là chốt thường xuyên quá tải.
Do lượng người vào tỉnh Lâm Đồng nhiều và tăng đột biến.
Khi các tỉnh thành mở cửa đi lại, thực hiện bình thường mới.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Nari, tỉnh Bắc Cạn đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Mai Thanh Cường, sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại khối 2, phường Thu Thủy, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng liên quan đến tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Phạm Minh Tuấn sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại số 1 trên 298 Hùng Vương.
Phường Vị Xuyên, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Lê Quang Huy, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại 7A, ô 18 Hạ Long.
Thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.